Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lai Châu cũng vừa thi hành quyết định khởi tố bị can đối với Đỗ Đình Chiến.
Chú tại huyện Phong Thổ, là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Nam Vi MMC.
Về tội vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Cơ quan điều tra xác định vào năm 2020, Ủy ban nhân dân xã Giào San được Ủy ban nhân dân huyện Phong Thổ.
Giao làm chủ đầu tư một số chương trình dự án để thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Triển khai thực hiện. Ubnd xã Giào San đã ký hợp đồng với công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Nam Vi MMC.
Do Đỗ Đình Chiến làm giám đốc để thi công xây dựng công trình đường hợp ba Can Tỷ với giá trị hợp đồng trên 2,3 tỷ đồng.
Quá trình thực hiện công tác nghiệm thu, chủ đầu tư và nhà thầu thi công đã dùng công tơ xe máy để xác định diện tích thi công công trình.
không tiến hành công tác nghiệm thu
Đo đạc khối lượng thực tế thi công dẫn đến việc nghiệm thu thanh toán nhiều hơn khối lượng mà nhà thầu thi công.
mét bê tông đường và 246 mét rãnh dọc với tổng số tiền hơn 166 triệu đồng.
Vụ án đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh tiếp tục điều tra để làm rõ trách nhiệm của các tổ chức và cá nhân có liên quan.